Dù chỉ số AQI đã giảm so với những ngày trước, nhưng không khí tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay vẫn ở ngưỡng xấu tại đa số các điểm đo.
Theo ứng dụng AirVisual, 8 giờ sáng nay, chất lượng không khí Hà Nội ở mức xấu với AQI 161 duy trì đến 16 giờ ngày hôm nay. Từ 19 giờ chỉ số AQI giảm về mức kém.
Theo bảng xếp hạng 10 thành phố ô nhiễm không khí thì thành phố Hà Nội đứng ở vị trí thứ 10, vị trí thứ 11 thuộc về thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân cần theo dõi thường xuyên các bản tin về chất lượng không khí, sử dụng khẩu trang chống bụi khi ra đường, còn khi ở nhà thì nên hạn chế mở cửa.